Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có văn bản số 464 nêu rõ.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 26 tháng 10.
Trên khu vực Nam Biển Đông đã hình thành giải hội tụ nhiệt đới và đang gây thời tiết nguy hiểm cho các vùng biển phía Nam.
Do đó không loại trừ khả năng xuất hiện áp thấp nhiệt đới và có thể mạnh lên thành bão trên dải hội tụ nhiệt đới hoạt động ở vĩ độ thấp.
Để chủ động đối phó với thời tiết nguy hiểm, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Thông báo cho chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết diễn biến của thời tiết nguy hiểm để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Đồng thời cần theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết nguy hiểm trên các phương tiện thông tin.
Giữ liên lạc với các chủ phương tiện, thông báo cho người dân, đặc biệt là các khu dân cư tập trung tại các khu vực cửa sông.
Cửa biển để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Bên cạnh đó, các kênh thông tin truyền thông như Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Hệ thống đài thông tin duyên hải và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương tăng cường các biện pháp thông tin.
Về diễn biến của thời tiết nguy hiểm đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh, ứng phó.